Ra cộng đồng. 3. Công an các đơn vị địa phương chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng bảo đảm tuyệt đối an toàn về an ninh trật tự tại các địa điểm tổ chức cách ly tập trung.
Có kế hoạch phân công cán bộ chiến sĩ thay ca kíp thường trực tại các địa điểm tổ chức cách ly tập trung.
Trang bị đầy đủ các phương tiện, vật tư y tế cho cán bộ chiến sĩ tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Tuyệt đối không để cán bộ chiến sĩ bị lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 trong khi thi hành nhiệm vụ.
Thủ trưởng công an các đơn vị địa phương chịu trách nhiệm về công tác phòng chống dịch tại trụ sở cơ quan đơn vị mình.
Lãnh đạo chỉ huy công an các cấp gương mẫu và quán triệt cán bộ chiến sĩ hạn chế tối đa tiếp xúc trực tiếp đông người để giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm từ cộng đồng.
Các đơn vị có phương án bố trí 3 kíp làm việc tại những nơi có nguy cơ lây nhiễm cao để triển khai công tác, không để cả đơn vị phải cách ly.
Tổ chức thành lập bộ phận thường trực gồm cán bộ y tế, hậu cần, điều lệnh để tổ chức y tế ban đầu, đo thân nhiệt, mở sổ theo dõi hoạt động ra vào trên cơ sở yếu tố dịch tễ.
Yêu cầu đeo khẩu trang và hướng dẫn thường xuyên rửa tay bằng dung dịch sát khuẩn nhanh.
Đối với tất cả người dân và cán bộ chiến sĩ đến đơn vị làm việc, liên hệ công tác nhằm phát hiện kịp thời các trường hợp nhiễm, nghi nhiễm COVID-19 để có phương án ứng phó.
Các đơn vị y tế trong Công an Nhân dân phải chủ động bám sát nhiệm vụ chính trị của các đơn vị để tổ chức phòng ngừa dịch bệnh COVID-19.
Giao Cục Y tế chủ trì khẩn trương tổ chức các khu cách ly, bệnh viện dã chiến để thường trực sẵn sàng phục vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong lực lượng công an nhân dân và dự phòng phục vụ nhân dân.
Các đơn vị nghiệp vụ liên quan và công an các tỉnh biên giới chủ động phối hợp chặt chẽ với bộ đội biên phòng và các lực lượng chức năng làm tốt công tác quản lý biên giới, kiểm soát người và phương tiện qua lại biên giới nhằm ngăn.
Chặn nguồn lây lan dịch bệnh COVID-19. 7. Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới và trong nước, diễn biến tội phạm có thể sẽ có những tác động, diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an cần tập trung công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, phát hiện xử lý kịp thời những đối tượng chống đối, đăng tin tuyên truyền xuyên tạc, gây hoang mang trong nhân dân.
Đối tượng chống đối không thực thi các quy định của pháp luật, quy định phòng chống dịch bệnh, tội phạm hình sự khác như trộm cắp, gây rối.
đối tượng chống đối không thực thi các quy định của pháp luật quy định phòng chống dịch bệnh tội phạm hình sự khác như trộm cắp gây dối
Lực lượng công an là nơi tập trung rất nhiều can phạm. Trong tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp như hiện nay, nguy cơ lây nhiễm là rất cao.
Chính vì vậy, cùng lực lượng công an cả nước, Công an Khánh Hòa đã tăng cường triển khai các biện pháp nhằm ngăn không cho dịch bệnh xâm nhập vào các cơ sở giam giữ.
Sau đây là ghi nhận tại trại tạm giam Công an tỉnh Khánh Hòa.
Phun tiêu độc khử trùng xe, kiểm tra thân nhiệt can phạm, yêu cầu đeo khẩu trang và rửa tay sát khuẩn.
So với trước đây, quy trình tiếp nhận can phạm tại trại tạm giam Công an tỉnh Khánh Hòa hiện nay có thêm những công đoạn mới.
Các bước này hiện đang được đơn vị thực hiện một cách nghiêm túc nhằm phòng chống dịch COVID-19 lây lan trong khu vực trại.
Đối với phạm nhân thì khi vào trại thì đơn vị đã triển khai các cái biện pháp về y tế, kiểm tra sức khỏe, đo thân nhiệt.
Sau đó là cũng đưa vào các cái buồng giam, giam cách ly để theo dõi là trong vòng 14 ngày.
Nếu mà thân nhiệt hoặc là có cái biểu hiện mà có biểu hiện liên quan đến cái vấn đề dịch bệnh thì báo cáo về ban chỉ đạo phòng dịch của công an tỉnh.
Trại tạm giam công an tỉnh Khánh Hòa hiện đang giam giữ hàng trăm can phạm nhân.
Để đảm bảo an toàn trong khu vực trại.
Đơn vị đã thực hiện nghiêm việc ngưng cho thăm nuôi phạm nhân theo chỉ đạo của Bộ Công an để ngăn chặn nguồn lây nhiễm dịch bệnh từ bên ngoài.
Bên cạnh đó, đơn vị thường xuyên tổ chức các buổi tuyên truyền, phổ biến thông tin về tình hình dịch COVID-19.
Đồng thời, hướng dẫn can phạm nhân cách đeo khẩu trang và rửa tay sát khuẩn đúng cách.
Công tác xịt khử trùng buồng giam, tổ chức khám sức khỏe định kỳ cho các can phạm nhân cũng được đơn vị tăng cường thực hiện.
Đơn vị thì nếu mà tình hình dịch bệnh xảy ra thì sẽ ảnh hưởng tới công tác giam giữ.
Tại vì là điều kiện ở môi trường ở trại tạm giam tập trung rất nhiều là can phạm và nói chung là cũng cán bộ chiến sĩ.
Nếu mà bùng phát phát dịch bệnh thì xảy ra thì rất là nguy hiểm, làm ảnh hưởng đến tính mạng của cán bộ chiến sĩ, can phạm nhân.
Chúng tôi cũng đã chuẩn bị phương án phòng ngừa nếu phát hiện ra dịch bệnh xảy ra.
Như là chuẩn bị cho các phòng cách ly và thực hiện các quy trình khoanh vùng dập dịch để đảm bảo cho công tác phòng chống dịch bệnh và an toàn cho trại tạm giam.
Không chỉ nâng cao ý thức cho các can phạm nhân, mỗi cán bộ chiến sĩ trại tạm giam công an Khánh Hòa.
Cũng đã chủ động thực hiện các biện pháp để bảo vệ mình như kiểm tra thân nhiệt hàng ngày.
Thường xuyên đeo khẩu trang và rửa tay sát khuẩn, giữ vệ sinh sạch sẽ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, những việc làm tuy nhỏ nhưng hết sức quan trọng đã góp phần cùng cả nước chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Bản tin tiếp tục với thông tin về vụ cháy nổ tàu chở xăng dầu trên sông Đồng Nai khiến 3 người chết.
Cho đến trưa ngày hôm nay, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã tìm thấy thi thể cuối cùng trong vụ nổ này.
Theo điều tra ban đầu vào tối ngày hôm qua, tại bến thủy nội địa sông ICD nằm trong khu công nghiệp Biên Hòa 1.
Phường An Bình, thành phố Biên Hòa. Tàu chở xăng số hiệu LA 07386 bơm khoảng 300 mét khối xăng cho xà lan số hiệu VR 1.
Sau đó di chuyển quay đầu. Lúc này trên tàu có thuyền trưởng Trần Văn Bỉn quê ở Long An và bốn thuyền viên gồm Trần Văn Huy.
Ngô Hoàng Giang, Phan Văn Đồng Em và anh Phạm Khắc Tiệp.
Trong lúc di chuyển đầu tàu thì phát hiện máy tàu có tiếng động lạ.
Cho nên hai thuyền viên là Giang và Tiệp đã kiểm tra trên bong tàu, còn Bỉn, Đồng Em và Huy xuống kiểm tra hầm máy.
Lúc này bất ngờ hầm máy phát nổ bốc cháy dữ dội. Thời điểm xảy ra cháy trên tàu còn khoảng 500 mét khối xăng.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ, với sự hỗ trợ của lực lượng phòng cháy chữa cháy, ngọn lửa đã được dập tắt.
Vụ nổ đã khiến thuyền trưởng Bỉn và thuyền viên Phan Văn Đồng Em tử vong tại chỗ.
Thuyền viên Huy bị nghi rơi xuống sông mất tích cho nên trong suốt đêm ngày hôm qua.
Lực lượng chức năng đã khoanh vùng gần khu vực tàu nổ để tìm kiếm nạn nhân.
Tuy nhiên, cho đến 10 giờ 45 phút trưa ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã phát hiện thi thể thuyền viên Huy nằm dưới hầm xà lan.
Dự kiến cho đến chiều ngày hôm nay, công tác khám nghiệm hiện trường mới được hoàn tất.
Và hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Một vụ nổ súng bắn chết người vừa xảy ra trên địa bàn phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương.
Sau khi vào cuộc điều tra, được sự vận động của công an thành phố Hải Dương.
Đối tượng gây ra vụ án là Nguyễn Trí Dương đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và đáng chú ý, vụ án mạng xảy ra khi Dương bị nạn nhân cầm dao đến uy hiếp đòi giải quyết mâu thuẫn.
Vào khoảng 22 h 50 phút ngày 21 tháng 3.
Tại trước cửa nhà số 30/270 Hoàng Quốc Việt, phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương.
Trong khi Nguyễn Trí Dương ở trước cửa nhà thì bất ngờ bị Nguyễn Minh Quân đi xe máy mặt bịt khẩu trang lao tới cầm dao chém liên tiếp.
Dương đã lấy súng.
Dạng súng côn xoay tự chế bắn quân hai nhát, trong đó một viên đã trúng mạng sườn bên phải.
Sau đó Quân đã cầm dao lên xe bỏ chạy.
Khi đến khu vực ngã tư Vòng Xuyến, đường Trường Trinh giao với đường Ngô Quyền thuộc phường Tân Bình thì dừng lại và gục ngã.
Mặc dù được đưa đến bệnh viện cấp cứu, tuy nhiên do vết thương quá nặng, Quân đã tử vong ngay sau đó.
Hiện phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã tiếp nhận hồ sơ vụ việc từ Công an thành phố Hải Dương và tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp sau đây, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Nguyễn Trọng Hưng sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại phòng 726, trung cư Techco.
Khối Phúc Tân, phường Vinh Tân, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đối tượng Đậu Anh Huệ, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại khối 11, phường Quán Bầu, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Và đối tượng Mai Sĩ Triệu, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại số 45, ngõ 136 Tây Sơn, phường Quang Trung, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.